Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự hai đối tượng.
Vũ Minh Phúc sinh năm 1994 và Trần Văn Tuấn sinh năm 1995, cùng chú tại tỉnh Đồng Nai.
Để tiếp tục điều tra về hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Trước đó vào khoảng 18 h 30 phút ngày 26 tháng 5 tại địa bàn phường Tân Biên, thành phố Biên Hòa.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang đối tượng Vũ Minh Phúc khi đang nhận xong kiện hàng chuyển phát.
Bên trong có khoảng 17 viên ma túy tổng hợp.
Mở rộng điều tra, công an tỉnh Đồng Nai tiến hành bắt khẩn cấp đối tượng Trần Văn Tuấn.
Cơ quan công an xác định Tuấn là đối tượng thường sử dụng ma túy chung với Vũ Minh Phúc.
Và có vai trò giúp sức cho Phúc trong việc mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Khoảng 5 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay mùng 3 tháng 6, công an huyện Long Thành của tỉnh Đồng Nai.
Cũng nhận được tin báo tại ấp 2, xã Phước Bình đã xảy ra vụ cháy phòng trọ.
Lực lượng công an đã nhanh chóng đến hiện trường thực hiện các biện pháp chữa cháy.
Và cứu các nạn nhân.
Khu vực xảy ra vụ cháy là dãy phòng trọ gồm 15 phòng của bà Nguyễn Thị Mỹ Lệ.
Ngụ tại ấp 2 xã Phước Bình.
Hiện trường vụ cháy được xác định tại phòng trọ số 3 và số 10, có tất cả 7 người ở.
Đến khoảng 6 giờ 45 phút cùng ngày, vụ cháy được dập tắt, hậu quả làm 7 người bị thương nặng.
Được đi cấp cứu tại bệnh viện.
Bước đầu cơ quan công an nhận định nguyên nhân vụ cháy có thể do ghen tuông.
Nên đối tượng Nguyễn Chí Hiếu, sinh năm 1977, trú tại thành phố Cần Thơ.
đang ở tại phòng trọ số 10, dùng xăng đốt phòng trọ số 3.
Hiện công an huyện Long Hồ đang khẩn trương điều tra làm rõ vụ việc.
Ngày hôm nay, Công an tỉnh Trà Vinh cho biết đang xác minh điều tra trường hợp đối tượng.
Chặn đường xe cấp cứu và cầm gạch ném vỡ kính chắn gió.
Chiều ngày 2 tháng 6, trên mạng xã hội lan truyền hai đoạn clip ghi nhận hình ảnh.
Xe cấp cứu hú còi inh ỏi nhường đường, nhưng một nam thanh niên đã chặn đầu.
Và dùng gạch đập vỡ kính chắn gió.
Thời điểm trên, người nhà bệnh nhân đi xe cấp cứu từ bệnh viện Chợ Rẫy.
Thành phố Hồ Chí Minh để đưa một bệnh nhân lớn tuổi vừa mổ xong.
Về bệnh viện Đa khoa Thiên Ân để tiếp tục điều trị.
Xe cứu thương lưu thông đến đoạn đường ngang Bệnh viện Đa khoa tỉnh Trà Vinh.
Đã xảy ra sự việc nói trên.
Công an thành phố Trà Vinh đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Tiến hành xác minh và làm rõ vụ việc.
Bị cáo Nguyễn Thành Đông sinh năm 1972, trú tại xã Xuân Hiệp.
Huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long.
Vừa đưa ra xét xử về tội đánh bạc.
Ngày 7 tháng 3 năm 2022, lực lượng công an bất ngờ kiểm tra nhà của anh Nguyễn Thành Đông.
Tại ấp Hồi Thạnh, xã Xuân Hiệp, huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long.
Thì phát hiện và bắt quả tang Đông đang tính tiền thắng thua số lô số đề.
Đã bán cho người chơi.
Chỉ trong ngày bị bắt quả tang, số tiền Đông dùng vào việc đánh bạc.
Và số tiền trúng số lô số đề mà Đông bán cho những người khác.
Tổng cộng là hơn 370 triệu đồng.
Qua điều tra, Nguyễn Thành Đông khai nhận đã thực hiện hành vi bán số lô số đề.
Cho các con bạc từ tháng 10 năm 2021 đến ngày bị bắt bằng cách gặp trực tiếp.
Ghi vào giấy hoặc gọi điện thoại hoặc nhắn tin qua mạng xã hội.
Xét thấy hành vi của bị cáo Đông là vi phạm pháp luật gây mất an ninh trật tự.
Tại địa phương, hội đồng xét xử đã giữ nguyên mức án sơ thẩm 2 năm tù.
Đối với bị cáo Nguyễn Thành Đông về tội đánh bạc.
Công an thành phố Ngã Bảy của tỉnh Hậu Giang vừa ra quyết định khởi tố.
Bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Minh Phước, sinh năm 1990, trú tại tỉnh Đồng Tháp.
Để điều tra về tội vận chuyển hàng cấm.
Khoảng 7 giờ 30 phút ngày 28 tháng 5, công an thành phố Ngã Bảy đã bắt quả tang.
Nguyễn Minh Phước điều khiển xe ô tô tải chở 15 bao thuốc lá điếu.
Nhập lậu nhãn hiệu Z, Hero và Scott.
Qua đấu tranh bước đầu, Phước khai nhận.
Một người đàn ông thuê chở số thuốc lá trên từ huyện Mộc Hóa, tỉnh Long An.
Về thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng với giá 2 triệu đồng.
Còn ô tô là do đối tượng mượn của người quen.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Chiều ngày hôm qua, đồn biên phòng Lăng Cô, Bộ đội biên phòng Thừa Thiên Huế.
Vừa cứu hộ tàu cá và 8 ngư dân gặp nạn trên biển.
Cụ thể vào lúc 16 h 30 phút ngày 2 tháng 6, tàu cá QNG 90196 TS.
Do ông Trần Văn Thuấn chú tại xã Bình Châu, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi làm thuyền trưởng.
Trên tàu có 8 thuyền viên đang hoạt động khai thác thủy sản trên biển.
Thì bị hỏng máy, bị sóng đánh trôi giạt, mắc cạn tại bờ biển.
Thuộc tổ dân phố Loan Lý, thị trấn Lăng Cô, huyện Phú Lộc.
Ngay sau khi nhận được tin báo, đồn biên phòng Lăng Cô đã huy động cán bộ chiến sĩ.
Phối hợp với chính quyền địa phương và ngư dân ứng cứu.
Đến 18 h 10 phút cùng ngày, các lực lượng đã cứu hộ thành công tàu cá và 8 ngư dân gặp nạn.
Thưa quý vị, tai nạn thương tích đuối nước luôn là mối lo ngại mỗi khi bước vào kỳ nghỉ hè.
Thực tế thời gian vừa qua thì đã có không ít trường hợp trẻ em học sinh tử vong do đuối nước.
Nguy cơ đuối nước luôn hiện hữu không chỉ tại sông suối ao hồ mà cả khi tham gia các hoạt động tắm biển.
Mặc dù là địa điểm lý tưởng để giải nhiệt mùa hè.
Nhưng tắm biển cũng tiềm ẩn nhiều rủi ro.
Biển Đà Nẵng là địa điểm mà gia đình chị Trang lựa chọn để cùng các con trải nghiệm trong kỳ nghỉ hè.
Trước khi đến đây, gia đình chị Trang đã tìm hiểu kỹ thông tin về bãi tắm có đủ điều kiện an toàn.
Chủ động trang bị phao bơi và luôn theo sát, không để trẻ ra khỏi tầm mắt.
Đây cũng là biện pháp phòng ngừa các rủi ro về tai nạn đuối nước có thể xảy ra.
Có nhiều phụ huynh là cũng còn chủ quan và lơ là.
Trong cái việc là nghĩ là cho con mình chơi là chỉ là chơi.
Thôi, chứ còn không có nghĩ tới việc là sẽ có những cái nguy hiểm nào đó.
Nhưng nói chung là chị với anh là cũng phải phòng ngừa những cái trường hợp như vậy.
Mình cũng sợ, nhưng mà cứ phải theo sát con cho chắc.
Tuy nhiên vẫn có không ít trường hợp trẻ hiếu động, tò mò tìm cách di chuyển ra xa, thất lạc ba mẹ.
Theo ban quản lý bán đảo Sơn Trà và các bãi biển Đà Nẵng.
Mỗi ngày có từ 20 đến 30 trường hợp trẻ bị thất lạc.
Nguy hiểm hơn khi đội cứu hộ phát hiện nhiều trẻ đang ở trong vùng nước nguy hiểm.
Và có nguy cơ bị đuối nước.
Trẻ lạc mà ở dưới nước thì cực kỳ nguy hiểm.
Nó cái tầm sóng và độ phủ của con sóng có thể kéo trẻ em bất cứ lúc nào.
Cho nên với người lớn dẫn trẻ em đi tắm biển thì chúng ta cần quan sát trong tầm mắt.
Và giám sát chặt chẽ việc đó.
Bãi biển Đà Nẵng tuy có bãi cát thoải, sóng không quá lớn, không có hiện tượng sụt lún cát.
Nhưng vẫn tồn tại dòng chảy nước xoáy cuốn ra xa bờ hay còn gọi là dòng ríp.
Năm 2022, tại biển Đà Nẵng.
Đã xảy ra 69 trường hợp đuối nước, trong đó có 4 trường hợp tử vong.
Nguyên nhân là do người dân du khách phớt lờ, bất chấp quy định tắm ở khu vực nguy hiểm.
Không có lực lượng cứu nạn cứu hộ.
Chính vì vậy, rủi ro đuối nước có thể đến bất kỳ lúc nào từ người bơi giỏi.
Thậm chí ngay cả người cứu nạn.
Nếu không đủ kỹ năng, biết cách ứng cứu đúng cách cũng có thể trở thành nạn nhân tiếp theo.
Cách nhận biết khu vực nguy hiểm đó thì thứ nhất là khu vực đó là nước đậm hơn so với các khu vực.
Khác. Cái thứ hai là hắn sẽ tĩnh lặng hơn so với khu vực an toàn.
Khi tắm biển mà gặp những vùng nước xoáy thì chúng ta cần phải lưu ý thực hiện một số thao tác sau.
Nhất là chúng ta phải hãy giữ thật bình tĩnh, vì chúng ta phải hiểu rằng là cái dòng nước này.
Chúng ta không cuốn chúng ta xuống đáy mà chúng ta kéo ra, chúng ta ra xa bờ thôi.
Chính vì vậy chúng ta tuyệt đối là không bơi ngược dòng chảy.
Và đối với người biết bơi thì chúng ta hãy bơi ngang hoặc là bơi chéo.
Xuôi theo dòng chảy để tách ra khỏi dòng chảy.
Chúng ta bơi vòng cung. Cái việc.
Đối với người bị nạn mà không biết bơi hoặc là đang bơi mà bị đuối sức.
Chúng ta hãy thả lỏng cơ thể để có thể nổi lên mặt nước và xuôi theo dòng chảy.
Và khi mà cảm thấy dòng chảy yếu thì chúng ta nhanh chóng là bơi theo, chéo theo hướng dòng chảy.
Để tách ra khỏi dòng chảy và bơi vào bờ hoặc là ra tín hiệu để có lực lượng cứu hộ trợ giúp.
Để phòng ngừa rủi ro, lực lượng chức năng khuyến cáo.
Người dân và du khách cần tắm đúng khu vực đã được giăng phao.
Có lực lượng cứu nạn túc trực, tuyệt đối không được tắm biển ngoài giờ quy định.
Nhất là vào ban đêm.
Gia đình có con nhỏ hãy theo sát trẻ, tránh tai nạn đuối nước có thể xảy ra.
Trong khi đó, Công an tỉnh Khánh Hòa đang điều tra xác minh làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Vụ nhiều người nước ngoài trong hai căn biệt thự tại thành phố Nha Trang dương tính với ma túy.
Trước đó vào khoảng 9 giờ ngày 22 tháng 5.
Tổ công tác của đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Nha Trang.
Phối hợp với phòng quản lý xuất nhập cảnh công an tỉnh Khánh Hòa và công an địa phương.
Kiểm tra hai căn villa nằm trên địa bàn phường Vĩnh Trường.
Tại đây, lực lượng chức năng phát hiện có 11 nam giới quốc tịch Trung Quốc.
Và bốn phụ nữ quốc tịch Việt Nam có biểu hiện tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua kiểm tra nhanh, 11 người dương tính với chất ma túy.
Trong đó có 7 người quốc tịch Trung Quốc và 4 người quốc tịch Việt Nam.
Quá trình kiểm tra, lực lượng công an đã phát hiện và thu giữ tại hiện trường 0,1266 gram ketamin.
Được biết là hai căn biệt thự này do một người Trung Quốc đứng tên thuê.
Liên quan đến vụ việc người chồng đánh vợ dã man bằng cán chổi rồi kéo lê trên đường.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long đã tiến hành bắt khẩn cấp.
Và ra quyết định khởi tố đối với Nguyễn Ngọc Khoa, sinh năm 1976.
Trú tại ấp Phú Trường Yên, xã Song Phú, huyện Tam Bình để điều tra.
Trước đó, một đoạn clip được phát tán trên mạng xã hội vào ngày 29 tháng 5 dài khoảng 90.
quay lại cảnh người đàn ông cầm trổi đánh vợ
Cầm chổi đánh liên tiếp vào vùng đầu và thân thể của một phụ nữ ở con đường cạnh bờ kênh.
Ngay sau đó, vụ việc được xác định xảy ra tại xã Song Phú, huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long.
Nạn nhân là người vợ sống chung nhà với Nguyễn Ngọc Khoa.
Khi xảy ra vụ việc, người thân của Khoa can ngăn nhưng không được.
Nên đã dùng điện thoại quay lại clip và đăng tải lên mạng xã hội.
Quá trình làm việc, Nguyễn Ngọc Khoa đã thừa nhận do bị vợ cằn nhằn về việc Khoa cho mượn tiền mà chưa lấy lại được.
Lúc này do đã uống rượu không kiềm chế được cơn giận nên Khoa đã dùng chổi đánh tới tấp vào người vợ.
Quá trình xác minh, trước đó Khoa đã từng nhiều lần hành hạ vợ mình.
Không có việc làm, lười lao động lại nghiện chơi game.
Nguyễn Minh Hải đã đột nhập vào cửa hàng kinh doanh thiết bị điện tử trên địa bàn thành phố Nam Định trộm cắp nhiều điện thoại có giá trị.
Công an thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định đang tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Minh Hải, 21 tuổi.
Trú tại xóm 7 xã Tân Thành, huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình để tiếp tục điều tra mở rộng về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào khoảng 2 giờ ngày 3 tháng 5, Nguyễn Minh Hải treo tường đột nhập vào siêu thị điện máy MediaMart.
Tại phường Trường Thi, thành phố Nam Định để trộm điện thoại.
Hải tìm cách mở khóa các tủ kính trộm được 8 điện thoại các loại và một số phụ kiện điện thoại khác với tổng giá trị là 120 triệu đồng.
Sau đó đối tượng trèo tường thoát ra ngoài theo lối cũ.
Sau một ngày khẩn trương xác minh, vào ngày 30 tháng 5, công an thành phố Nam Định đã bắt giữ Nguyễn Minh Hải.
Tại cơ quan công an, Hải thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Qua đấu tranh, đối tượng còn khai nhận đêm ngày 27 tháng 5 đã đột nhập vào một cửa hàng bán điện thoại khác.
Tại thành phố Nam Định và trộm được một điện thoại iPhone 14 Pro Max.
Nguyễn Minh Hải bán các điện thoại đã trộm cắp được 55 triệu đồng và dùng vào việc chơi game tiêu xài cá nhân.
Còn tại tỉnh An Giang, Công an thị xã Tân Châu vừa tiến hành khởi tố Nguyễn Khắc Duy.
Trú tại khóm Long An A, phường Long Phú, thị xã Tân Châu về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, trên đường mang tài sản trộm được đi bán để lấy tiền mua ma túy sử dụng.
Thì Nguyễn Khắc Duy đã bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Vào tối ngày 16 tháng 5, Duy đến địa phận xã Phú Vĩnh, thị xã Tân Châu.
Thì phát hiện nhiều máy bơm tại các trạm bơm nước và ruộng của người dân không có người trông giữ.
Nên đã rút trộm nhiên liệu đổ đầy vào hai căn nhựa mang theo rồi về nhà cất giấu.
Sau đó Duy rủ bạn nghiện của mình là Huỳnh Tấn Lợi mang hai can nhiên liệu đã trộm được đi bán kiếm tiền mua ma túy sử dụng.
Trên đường đi, cả hai tiếp tục rút trộm thêm một can nhiên liệu của một phương tiện chở lúa.
Trong lúc vận chuyển ba can nhiên liệu đi bán thì bị lực lượng công an phát hiện.
Tại cơ quan công an, Duy và Lợi đã thừa nhận hành vi của mình.
Lấy danh nghĩa từng là giám đốc của một công ty bất động sản có văn phòng tại Đà Nẵng.
Đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt hàng tỷ đồng.
Tòa án nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử bị cáo Lê Thị Thảo Nguyên, 29 tuổi.
Trú tại thành phố Quảng Ngãi về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng vào tháng 12 năm 2018, bị cáo Nguyên từ trưởng phòng kinh doanh công ty cổ phần đầu tư.
Và phân phối bất động sản Lộc Sơn Hà miền Trung, được bổ nhiệm làm giám đốc chi nhánh công ty này ở Quảng Ngãi.
Nguyên tư vấn cho nhiều khách hàng mua bất động sản của công ty cổ phần tập đoàn FLC.
Có trách nhiệm đôn đốc khách đóng tiền theo tiến độ hợp đồng với FLC.
Tháng 10 năm 2020, công ty đầu tư và phân phối bất động sản Lộc Sơn Hà miền Trung dừng hoạt động.
Nhưng Nguyên không nộp lại con dấu chi nhánh của công ty ở Quảng Ngãi theo yêu cầu.
Từ tháng 1 đến tháng 4 năm 2021, do làm ăn thua lỗ, Nguyên đã đưa ra thông tin gian dối để yêu cầu khách hàng chuyển tiền.
Mặc dù FLC không thông báo và chiếm đoạt số tiền hơn 4 tỷ đồng của hai khách hàng.
Căn cứ kết luận điều tra và lời khai giữa các bên.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Lê Thị Thảo Nguyên 13 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thời gian qua trên địa bàn tỉnh Cà Mau, một số đối tượng đã thực hiện hành vi lừa đảo.
Bằng hình thức bán các suất tái định cư với giá hữu nghị quen biết.
Khi giao tiền xong thì đối tượng nhanh chóng cao chạy xa bay.
Không ít người đã bị mắc lừa và lâm vào cảnh lao đao bởi số tiền tích góp sau hàng chục năm làm lụng vất vả đã không còn.
Cách đây không lâu, ông Nguyễn Thanh Như trú tại phường 1 thành phố Cà Mau.
Đến cơ quan công an trình báo về việc ông bị lừa đảo.
Với vỏ bọc bên ngoài là giám đốc công ty chuyên kinh doanh về đất đai.
Trong một lần tình cờ đề cập về một lô đất.
Người giám đốc đó giới thiệu có quen nhiều lãnh đạo có thể mua đất nền với giá ngoại giao nên ông Như tin tưởng. Nó sẽ mua là nền tái định cư được với giá.
400 triệu trên một nền thì nó mua cho tôi, hứa mua cho tôi là 10 nền.
Cho nên nó kêu tôi mua, đưa cho nó là 300 triệu để nó chạy, nó tới lui nó để nó mua. Nó nói vậy.
Cho nên là quá trình thời gian mua thì có cam kết là thời gian 4 tháng là mua xong để thực hiện cái giao cho tôi.
Giống như ông Như, ông Trịnh Xuân Đào trú tại phường 5 thành phố Cà Mau.
Sau bao năm làm lụng vất vả, khi nghe người quen giới thiệu về Châu Thành Nhân trú tại tỉnh Hậu Giang.
Là giám đốc của một công ty lớn chuyên kinh doanh bất động sản, đang có trong tay nhiều lô đất ở vị trí đẹp.
Nên ông Đào đã tìm cách tiếp cận để mua với giá rẻ hơn gấp rất nhiều lần so với giá thị trường.
Đấy, bắt đầu hỏi ông á thì ông cứ nói là cái thủ tục đó, thủ tục kia đang làm, nhà thì đang.
Đang thay đổi về cái thiết kế kiến trúc, nhà vẽ theo kiểu mẫu của quy định.
Nói thì nói vậy thì mình cứ theo chờ đợi vậy thôi chứ mình biết cái gì đâu.
Mình đóng tiền vô đó thì mình chờ đợi đấy.
Nếu mà nó nói chung cái đoàn đó về trước á, thì hầu như là ai nghĩ rằng là ông.
Ông sẽ làm được, nhưng mà không nghĩ là sau này là mình bắt đầu càng ngày.
Ông cứ lặng lặng lặng lặng từ từ rồi tránh né rồi trốn rồi.
Sau quá trình thu thập thông tin từ các bị hại và chứng cứ vụ việc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công.
Tỉnh Cà Mau đã thực hiện lệnh khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Đồng thời tiến hành khám xét chỗ ở, nơi làm việc của Châu Thành Nhân.
Sinh năm 1962, trú tại thành phố Vị Thanh của tỉnh Hậu Giang. Không dám biết cái vấn đề không?
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Huỳnh Châu.
Có trụ sở tại địa chỉ trên vì liên quan đến hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại dự án khu nhà ở liền kề thuộc tổ hợp thương mại Cửu Long.
Phường 5 thành phố Cà Mau.
Theo đó, lợi dụng thỏa thuận hợp tác với PVFCCo.
Châu Thành Nhân đã có hành vi gian dối, tự nhận là chủ đầu tư dự án.
Thực hiện phân lô bán nền bằng hình thức lập hợp đồng góp vốn.
Hợp đồng mua bán và nhận đặt cọc.
Chiếm đoạt số tiền hàng tỷ đồng của hàng chục người dân mua đất. Cái phương thức của chúng trong thời gian qua là thành lập công ty bất động sản, rồi lập các hợp đồng bán suất tái định cư hoặc huy động vốn trái pháp luật, tạo vỏ bọc có sự quen biết với người có thẩm quyền, có quyền hạn để nói rằng là sẽ có thể là mua được các cái suất tái định cư, từ đó là nhận tiền của bà con rồi chiếm đoạt. Cái phương thức nữa là giả danh hoặc là khi đã hợp tác với các nhà đầu tư, các cơ quan có thẩm quyền được là giao đất để tiến hành hợp tác thì đối tượng đã mạo danh là chủ đầu tư.
Theo cơ quan chức năng, hầu hết các bị hại trong các vụ lừa đảo.
Bằng hình thức bán suất tái định cư chính là việc thiếu thông tin.
Chưa tìm hiểu rõ chính xác trước khi đầu tư mua bán đất nền.
Tại các tuyến đường, khu quy hoạch dân cư. Là phải tìm hiểu kỹ cái nguồn gốc đất thông qua cái sự hiểu biết của bà con sống lân cận hoặc tranh thủ cái sự tư vấn của các cái cơ quan chức năng, cơ quan có thẩm quyền, xem cái nguồn gốc đất đó có tranh chấp hay không, có cái được cái sự là có cái quyết định thu hồi hoặc quyết định là đền bù hay chưa, rồi cái phần đất đó được nhà nước cho kinh doanh vào lĩnh vực gì, rồi chủ đầu tư là ai, tránh các cái trường hợp mà ham cái giá rẻ, rồi các phần đất.
Cùng với sự vào cuộc của cơ quan công an để kịp thời ngăn chặn các đối tượng.
Thực hiện hành vi lừa đảo bằng hình thức như trên.
Thì hơn ai hết, người dân cần hết sức tỉnh táo và thận trọng trước khi đầu tư.
Khi phát hiện có dấu hiệu lừa đảo, cần đến ngay cơ quan công an để phối hợp giải quyết.
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất